Khoảng 5 giờ sáng nay ngày 1 tháng 1, trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hòa Phú.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã.
Phát hiện trên một chiếc xe khách vận chuyển 44 kg pháo lậu. Vào thời điểm trên, tổ tuần tra đã.
Phát hiện chiếc xe khách mang biển kiểm soát 47B 01590 của nhà xe Cường Phúc chạy tuyến Đắk Lắk, Lào.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra. Tài xế xe khách là Huỳnh Tấn Cường.
Khai nhận, sau khi chở khách qua Lào đã tìm mua số pháo hoa này mang về để bán kiếm lời.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.